Hết sức để cứu sống bệnh nhân. Trong khi người dân chưa hết xót xa về vụ ngạt khí khiến 9 người thương vong nói trên.
Thì thêm một vụ ngộ độc khí nữa lại xảy ra tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Một xe bồn chở khí công nghiệp ammoniac rò rỉ khiến 5 người bị ngộ độc khí phải cấp cứu tại bệnh viện.
Tuy nhiên, sau khi vụ việc xảy ra, đã có một số thông tin đồn thổi quá mức về sự việc khiến người dân hoang mang lo lắng.
Để giúp người dân có thông tin chính xác nhất, phóng viên của ANTV đã có mặt tại Vĩnh Long ghi nhận về vụ việc này.
Theo hồ sơ của Công an thị xã Bình Minh, vào ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Tài xế Nguyễn Văn Hiệp, trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, điều khiển chiếc xe đầu kéo kéo theo rơ móc.
Chạy hướng từ Sóc Trăng về thành phố Cần Thơ thì phát hiện bồn chứa khí ammoniac bị rò rỉ.
Lúc này, tài xế Hiệp cho xe chạy qua khu công nghiệp Bình Minh để tìm cách khắc phục.
Tuy nhiên, khi chạy đến đoạn đường thuộc ấp Đông Hậu, xã Đông Bình, thị xã Bình Minh.
Thì bất ngờ lỗ khí bị rò rỉ lớn hơn, làm tràn ra ngoài không khí.
Hậu quả là 5 người dân sống ven tuyến đường bị ngộ độc. Tôi đang đứng đây là tôi nghe gì khè khè thì tôi dòm ra chiếc xe nó phùng ra một lỗ bị lớn vậy nè, mà tối hù thịt vậy đó, mà nó phùng ra nó đưa vô là bắt đầu nó cay con mắt.
Nước mắt rồi hen là nồng thở không được, nhà ối đồ ấy nó hít vô là nhào nhào thôi. Có ba bốn người là xỉu chở đi chở ra viện rồi hà, với bà bầu đó hà. Ngay sau khi nhận được tin báo,
Công an thị xã Bình Minh đã nhanh chóng phối hợp với cơ quan chức năng đến hiện trường.
Cùng nhân dân đưa 5 người dân bị ngộ độc khí đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Bình Minh để điều trị.
Đến sáng ngày 2 tháng 1, tình trạng sức khỏe của 5 người nói trên đã ổn định.
Qua điều tra ban đầu của cơ quan công an, tài xế Hiệp khai nhận khối lượng khí ammoniac trên xe.
Trong thời điểm bị rò rỉ là khoảng 3 mét khối của doanh nghiệp tư nhân Hà Lợi ở phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Đây là những thông tin chính thức từ cơ quan chức năng.
Ảnh hưởng của khí ga chỉ ở phạm vi nhất định và không nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Vì vậy, mong người dân an tâm làm ăn sinh sống, không nên tin vào những lời đồn thổi không chính xác.
Mà hoang mang lo lắng sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống và an ninh trật tự ở địa phương.
Một thông tin đáng chú ý khác, đồn biên phòng Bản Lầu, bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai.
Vừa bắt giữ đối tượng có hành vi dụ dỗ và lừa bán trẻ em qua biên giới.
Tại khu vực gần mốc 107 về phía thượng lưu suối Bá Kết thuộc thôn Na Lốc 4, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đối tượng là Vàng A Tỉnh, chú huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Tại đồn biên phòng, đối tượng Vàng A Tỉnh đã khai nhận tháng 12 năm 2015, Tỉnh có quen một người đàn ông Trung Quốc.
Và có trao đổi về việc tìm phụ nữ Việt Nam sang Trung Quốc bán với giá 5.000 nhân dân tệ một phụ nữ.
Khi về Việt Nam, Tỉnh đã dùng thủ đoạn rủ Vàng Thị Đỡ, chú cùng địa phương sang Trung Quốc làm thuê với thu nhập cao.
Và hứa sẽ cưới cô làm vợ.
Sáng ngày 31 tháng 12 năm 2015, Tỉnh và Đỡ bắt xe ô tô về thành phố Lào Cai và đi vào khu vực biên giới xã Bản Lầu.
Khi đang chuẩn bị tìm đường xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì bị lực lượng của đồn biên phòng Bản Lầu phát hiện bắt giữ.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Thị Liệu, trú tại thành phố Hải Dương.
Trần Văn Thắng, chú tại tỉnh Bắc Giang, Hoàng Thị Nhung và Nguyễn Văn Thủy cùng chú tại Lạng Sơn về hành vi trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng việc thành phố tổ chức các lễ hội hay các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa.
Các đối tượng thông báo cho nhau, sau đó tập hợp lại để hoạt động bằng cách trà trộn len lỏi vào đám đông để móc tài sản như ví tiền, điện thoại di động.
Cả bốn đối tượng trên đều có từ 2 đến 3 tiền án về các tội cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 9 điện thoại di động do các đối tượng vừa trộm cắp được.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ hai đối tượng Trần Văn Hải và Nguyễn Văn Nam cùng trú tại xã Kim Xá, huyện Vĩnh Tường về hành vi trộm cắp xe máy.
Điều đáng nói là Hải và Nam là hai anh em cùng cha khác mẹ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngày 24 tháng 12 năm 2015, lợi dụng sơ hở của anh Nguyễn Duy Mạnh, trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, hai đối tượng đã trộm cắp xe máy.
Trước đó, Hải và Nam còn thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, sau đó đem bán lấy tiền chơi game và tiêu xài cá nhân.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Trước tình hình trên, cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và bắt được một nhóm thanh niên bỏ nhà đi thuê phòng trọ sống chung với nhau và chuyên đi trộm cắp xe máy.
Sau một thời gian tích cực xác minh điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ một nhóm gần 20 đối tượng, gồm cả nam và nữ.
Do hai đối tượng là Nguyễn Hồng Hải, chú ở xã Ea Nam, huyện Ea Leo và Lê Đình Thế ở xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Lạt, đối tượng này đã mang theo 60 tờ tiền giả mệnh giá 50.000 đồng và rủ Tài lên Đà Lạt để tiêu thụ.
Thủ đoạn là đi mua những món đồ giá trị nhỏ để nhận lại tiền dư là tiền thật.
Các đối tượng chọn mệnh giá 50.000 đồng để người dân không để ý.
Đoàn khai nhận thường sang Campuchia đánh bạc và bị thua, do vậy mua tiền giả về Việt Nam để tiêu thụ.
Công an Tây Ninh vừa bắt được đối tượng truy nã Trần Quang Trung, trú tại huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
đã bỏ trốn hai mươi năm năm về hành vi tiêu thụ
Về hành vi cướp tài sản. Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Trước đó, tối ngày 22 tháng 6 năm 1990, Trung cùng bốn đối tượng khác chuẩn bị sẵn một khẩu súng K54.
Đến nhà anh Nguyễn Văn Toan, trú tại xã Tân Đông, Tân Nhiều con biết bị bắt chưa? Và có thể lên đến 22 cho tới 25 độ vào thời điểm trưa chiều.
Đến với khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày tới, phổ biến ít mưa, trưa chiều trời có nắng và nền nhiệt độ cũng tăng dần.
Cao nhất ngày.
Là từ 24 cho tới 27 độ.
Dù vậy, trời vẫn nhiều mây, có mưa rải rác với lượng không nhiều vào đêm và sáng sớm.
Ở thời điểm này trời sẽ rét nhẹ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6.
Mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 21 cho tới 31 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải của tàu thuyền.
Hoặc các hoạt động hong phơi, chế biến nông thủy hải sản của bà con vùng ven biển.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết nhìn chung không có gì đặc biệt đáng lưu ý.
Trời phổ biến không mưa, ngày có nắng nhiều, nhiệt độ vào thời điểm trưa chiều.
Cao nhất là từ 27 cho tới 30 độ.
Thời tiết ổn định cũng giúp cho bà con nơi đây thu hoạch cà phê trong những tháng cuối của mùa thu hoạch.
Các tỉnh Nam Bộ, từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6, mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất.
các tỉnh miền đông nam bộ nhiệt độ cao nhất vào khoảng ba mươi hai cho tới ba mươi bốn độ
Còn riêng các tỉnh miền Tây Nam Bộ chỉ phổ biến từ 30 cho đến 32 độ.
Độ ẩm tương đối ổn định, thuận lợi cho việc thả giống và nuôi trồng các loại thủy hải sản.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online ngày 3 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.